Nội biên có 15 xã thuộc ba huyện là Lộc Ninh, Bù Đốp và Bù Gia Mập.
Trên địa bàn các xã biên giới có một bộ phận không nhỏ bà con người đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Hoàn cảnh kinh tế nhìn chung còn nhiều khó khăn vất vả.
Chính vì vậy, trước đây thường xảy ra các vụ việc vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội khu vực vùng biên.
Trước tình hình đó, bằng cả tình cảm, trách nhiệm và mệnh lệnh của người chiến sĩ biên phòng.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã chủ trương đẩy mạnh công tác dân vận.
Thực hiện nhiều giải pháp tăng cường giúp đỡ nhân dân trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Phát triển kinh tế xã hội, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội vùng biên.
Thực hiện đường lối đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Nhiều chủ trương chính sách phát triển kinh tế đối với vùng đồng bào dân tộc.
Miền núi, biên giới đã được triển khai có hiệu quả.
Nhìn chung đời sống vật chất, văn hóa tinh thần của bà con các đồng bào dân tộc thiểu số.
đang ngày càng được nâng lên rõ rệt.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Góp phần củng cố vững chắc thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
và thế trận biên phòng toàn dân trong thời kỳ mới.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng bởi địa bàn cư trú, trình độ nhận thức hay những phong tục tập quán.
Nên tình hình kinh tế xã hội ở một số địa phương còn khó khăn, phức tạp.
Đặc biệt là địa bàn khu vực biên giới. Biên giới dài, biên giới là rừng núi, do đó cái hoạt động qua lại là.
Tương đối phức tạp. Cái thứ hai nữa là cái nhân dân, đời sống nhân dân trên khu vực biên giới được Đảng, Nhà nước quan tâm, rất là quan tâm đầu tư cái kết cấu cơ sở hạ tầng. Nhưng mà với cái địa bàn rộng dài như thế thì cũng mới chỉ được phần nào thôi. Do đó đời sống nhân dân, đặc biệt là nhân dân mà dân tộc thiểu số là còn gặp rất nhiều khó khăn. Từ việc ý thức rõ thực trạng đa phần cuộc sống của đồng bào khu vực biên giới còn nhiều khó khăn.
Trình độ dân trí thấp, nguồn thu nhập chính chủ yếu dựa vào nông nghiệp.
Nhưng phương thức canh tác lại lạc hậu, khiến năng suất lao động thấp.
Chính vì vậy, giúp dân đẩy mạnh sản xuất, phát triển kinh tế.
Nâng cao trình độ dân trí.
Góp phần cải thiện đời sống vật chất, văn hóa, tinh thần cho đồng bào ở nơi đây.
Được xác định là biện pháp vừa có ý nghĩa cấp thiết, vừa cơ bản lâu dài.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã cụ thể hóa các chỉ thị vào kế hoạch công tác đảng.
Công tác chính trị và công tác vận động quần chúng hàng năm của đơn vị.
Trước hết là việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động mọi tầng lớp nhân dân khu vực biên giới.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm trong việc tham gia hoạt động quản lý.
bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã phối hợp với chính quyền các cấp, các ngành.
Thực hiện 4 dự án định canh, định cư, tập trung thuộc các chương trình.
Ở các xã Lộc Hòa, Lộc Thành, Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh và Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập.
Các dự án đã giúp hàng trăm hộ đồng bào dân tộc thiểu số có điều kiện ổn định cuộc sống.
Bên cạnh đó, đơn vị còn cùng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước.
Và Bộ Tư lệnh Quân khu 7 xây dựng đề án 84 về xây dựng điểm dân cư tập trung.
Bố trí việc làm cho đồng bào dân tộc thiểu số vùng biên giới đến năm 2020 trên địa bàn tỉnh.
Triển khai thực hiện có hiệu quả chương trình Mái ấm cho người nghèo nơi biên giới.
Vận động và xây dựng gần 300 căn nhà tình nghĩa và 5 trạm xá quân dân y kết hợp.
Thông qua việc thực hiện chương trình Ngân hàng bò giống.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước đã trao tặng hàng chục cặp bò giống.
Cho nhiều hộ gia đình có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Hỗ trợ giúp đỡ người dân xây dựng nhiều mô hình chăn nuôi.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực như mô hình kết hợp giữa nuôi dê và trồng hồ tiêu.
Mô hình trồng cao su, mô hình trồng lúa nước.
Những kết quả đó đã phần nào giúp bà con nơi biên giới giảm bớt đi những khó khăn.
Thiếu thốn, từng bước nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Trước hết, tôi cũng như là cảm ơn đội biên phòng Đắk Huýt.
Như là cho con bò, như là để nuôi sau này được thoát nghèo.
Như là trước hết như là sau này tôi chăm chỉ chăm sóc bò hơn.
Như là cho như là bộ đội không quan tâm bên đã khuất.
Quan tâm cho tôi, chúng là đỡ thoát nghèo.
Sau này chăm chỉ chăm sóc hơn cho nó sinh sản nhiều hơn nữa.
Trong những năm qua, Đảng ủy Ban chỉ huy đồn biên phòng Đắc Quýt.
Đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo các đội công tác địa bàn.
Bám nắm dân, khảo sát các hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Để tổ chức các hoạt động và các mô hình giúp dân.
Đến nay, chương trình về ngân hàng bò giống của đơn vị đã phát triển tốt.
Và đặc biệt là số bò đã được nhân lên.
Và đặc biệt cái mô hình thứ hai là mô hình nuôi dê.
Thì đồn đã khảo sát hai hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Và hỗ trợ giống để nuôi dê.
Thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ do Quân ủy Trung ương phát động.
Cục Chính trị, Bộ đội Biên phòng đã phát động chương trình.
Nâng bước em tới trường.
Qua gần 2 năm thực hiện, đã có hàng ngàn học sinh nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.
Được hỗ trợ tiếp tục đến trường để tìm kiếm nguồn tri thức.
Với ước mong xây đắp một tương lai tươi sáng hơn.
Tại Bình Phước, chương trình Nâng bước em tới trường.
Được Bộ đội Biên phòng tỉnh triển khai thực hiện từ tháng 9 năm 2000.
Với mục tiêu là mỗi cán bộ chiến sĩ tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Nhận đỡ đầu hai em học sinh.
Đến khi học xong lớp 12.
Mỗi cơ quan, đơn vị trong Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Nhận đỡ đầu ít nhất 2 em học sinh trên địa bàn.
Và ít nhất một em học sinh của nước bạn Campuchia.
Ở địa bàn đối diện.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Lực lượng biên phòng tỉnh đã nhận đỡ đầu 61 em học sinh.
Trong đó có một em học sinh Campuchia.
Trong thời gian qua, đồn biên phòng cửa khẩu Hàng Diệu.
Đã phối hợp với lại Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hưng Phước.
Và xã Phước Thiện cùng với các trường.
Học đóng chân trên địa bàn.
Tiến hành khảo sát các em đó.
Để đánh giá tình trạng học tập của em.
Cũng như phối hợp với nhà trường.
Để giúp đỡ các em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Gắn với việc tham gia phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội ở địa phương, đơn vị.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức bảo vệ biên giới của người dân.
Các đồn biên phòng còn triển khai các biện pháp.
Giao nhiệm vụ.
Quản lý biên giới cho người dân.
Phát động nhân dân.
Cung cấp thông tin phản ánh tình hình.
Về các hoạt động có liên quan đến chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Tố giác tội phạm.
Tổ chức phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Các ban ngành đoàn thể.
Xây dựng chương trình hành động, triển khai thực hiện tốt các phong trào.
Quần chúng tham gia bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới như.
Phát động phong trào tự quản đường biên, cột mốc.
Giữ gìn an ninh trật tự thôn ấp.
Xây dựng mô hình câu lạc bộ.
Gia đình không có người thân phạm tội.
Mắc tệ nạn xã hội.
Câu lạc bộ Điểm sáng biên giới.
Đến nay đã xây dựng được 7 câu lạc bộ điểm sáng biên giới.
Ba câu lạc bộ phụ nữ dân tộc tham gia tự quản đường biên, cột mốc.
và giữ gìn an ninh trật tự thôn ấp.
Với gần 200 hội viên tham gia.
Qua đó, nhiều thông tin có giá trị giúp công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, đề ra các biện pháp đấu tranh phòng chống.
Được chủ động kịp thời.
Không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Các tin tố giác của nhân dân.
Đặc biệt có giá trị trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xử lý các điểm nóng về an ninh trật tự khu vực biên giới.
Lộc Thiện là một trong 7 xã biên giới.
Thuộc huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Có đường biên giới tiếp giáp với Vương quốc Campuchia.
Dân cư ở đây chủ yếu là bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Tiên và Khmer.
Nhìn chung đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Trình độ nhận thức.
Am hiểu pháp luật còn hạn chế.
Vì thế trước đây xã Lộc Thiện là địa bàn khá phức tạp.
Đứng trước tình hình đó.
Đồn biên phòng Tà Nốt, đơn vị đóng chân trên địa bàn.
Đã tham mưu cho đảng ủy, chính quyền địa phương.
và Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Lộc Thiện.
Thành lập câu lạc bộ phụ nữ tham gia tự quản đường biên.
Cột mốc biên giới.
Tính đến nay, câu lạc bộ này đã đi vào hoạt động.
Hơn 9 năm với 26 thành viên.
Câu lạc bộ thì.
Ra đời từ cách đây là hơn 2 nhiệm kỳ rồi.
Thường xuyên nói chung câu lạc bộ phối hợp với đồn biên phòng.
Thì một quý thì.
Nói chung về cái tuần tra và bảo vệ.
Thì hàng quý cũng như hàng năm.
Thì câu lạc bộ cùng phối hợp với đồn.
Để đi thăm và phát quang bụi rậm.
Cũng như bảo vệ cột mốc.
Câu lạc bộ còn vận động chị em.
Nghĩa là tích cực tuyên truyền các nghị định.
Rồi các luật bảo vệ rừng.
Rồi các luật buôn bán phụ nữ.
Nói chung đến tất cả các chị em phụ nữ.
Là một phụ nữ được tham gia vào các hoạt động phong trào của địa phương.
Kết hợp với tất cả các anh các chị ở trong đồn biên phòng.
Được tham gia bảo vệ cột mốc biên giới và đường biên.
Thì tôi rất là vui và rất là vinh dự.
Mình cũng đã được góp một phần công sức nhỏ bé của mình.
Để bảo vệ vùng biên cương của Tổ quốc.
Từ khi thành lập đến nay.
định kỳ hàng quý, hàng tháng.
Câu lạc bộ tổ chức sinh hoạt để trao đổi.
Nắm bắt tình hình trên địa bàn.
Phối hợp với đồn biên phòng Tà Nốt.
Lực lượng công an, dân quân xã.
Tuần tra khép kín khu vực biên giới.
và phát quang đường biên cột mốc.
Với sự phối hợp nghiêm túc, nhịp nhàng giữa lực lượng biên phòng và câu lạc bộ.
Tình hình an ninh trật tự trên vùng biên ngày càng ổn định.
Không có các vụ vi phạm pháp luật nghiêm trọng xảy ra.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ này còn tham gia tích cực.
Cùng với lực lượng biên phòng trong công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia vào các phong trào khác như hũ gạo tình thương.
xóa đói giảm nghèo, dân số và kế hoạch hóa gia đình.
Trên địa bàn xã Lộc Thiện.
Đại bộ phận quần chúng nhân dân.
Đời sống còn kinh tế còn gặp rất nhiều là khó khăn.
Đặc biệt là số đồng bào dân tộc thiểu số là chiếm gần 30%.
Thì đời sống còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thực hiện cái hũ gạo tình thương của đơn vị.
Mỗi tháng cán bộ chiến sĩ trích từ phần gạo của mình ra.
Để tặng cho các hộ nghèo trên địa bàn.
Thực hiện chương trình nâng bước các em đến trường.
Thì hàng tháng thì cán bộ chiến sĩ cũng trích ra cái phần lương phụ cấp.
Thì hỗ trợ cho nhận hỗ trợ hai em trên địa bàn.
Mỗi em là 500.000 đồng trên một tháng.
Và nhận hỗ trợ một em ở phía Campuchia đối diện.
1 triệu đồng trên một tháng.
Bên cạnh nguồn lực của đơn vị.
Thì đơn vị cũng đã vận động được nhiều mạnh thường quân trong và ngoài tỉnh.
Để xây dựng tặng cho bà con gia đình chính sách nghèo trên địa bàn.
Được 15 căn nhà đại đoàn kết và nhà tình nghĩa.
Cùng với việc hỗ trợ nhân dân trên địa bàn trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Trong thời gian qua, lực lượng biên phòng tỉnh Bình Phước.
Cũng đẩy mạnh công tác chăm sóc sức khỏe.
Tổ chức các lớp xóa mù chữ cho người dân khu vực biên giới.
Những người thầy thuốc mang quân hàm xanh.
Không ngại ngùng vất vả, băng rừng, lội suối.
Tìm đến các thôn bản xa xôi để khám bệnh và cấp phát thuốc cho nhân dân.
Những trạm xá quân dân y đóng ở các xã vùng biên giới.
Trở thành địa chỉ tin cậy của nhân dân trên địa bàn mỗi khi có ốm đau, bệnh tật.
Thực hiện cái chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ về là phong trào toàn dân tham gia.
Bảo vệ biên giới trong tình hình mới thì.
Phong trào được phát động là nhân dân ở 15 xã biên giới.
Những cái ấp, cái sóc ở gần biên giới.
Nhưng mà ngoài cái sóc ấp ở gần biên giới thì.
Nhân dân kể cả phía trong.
Cũng họ rất là tình nguyện tham gia.
Tham gia đăng ký vào cái chương trình phong trào toàn dân bảo vệ biên giới.
Và chúng tôi hiện tại thì đang chuẩn bị sơ kết cho cái một năm thực hiện.
Mặc dù kinh phí bây giờ vẫn chưa có.
Nhưng mà chúng tôi đánh giá cao.
Và chúng tôi cũng thấy cảm thấy là cái ấm lòng của người chiến sĩ biên phòng bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Ấm lòng ở cái chỗ là dân, người dân, người ta tình nguyện tham gia.
Chương trình tiếp theo của chúng tôi là tiếp tục khám bệnh.
Giúp đỡ người nghèo, nhân dân ở hai bên biên giới, cả Việt Nam cả Campuchia.
Xác định xây dựng thế trận biên phòng toàn dân.
Đóng vai trò nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biên giới.
Trong thời gian qua, lực lượng biên phòng Bình Phước trên cả nước nói chung.
Và lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước nói riêng.
đã tích cực giúp dân bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới
Dân đẩy mạnh sản xuất, phát triển kinh tế.
Nâng cao trình độ dân trí, góp phần cải thiện đời sống vật chất.
văn hóa tinh thần cho nhân dân trên địa bàn.
Đặc biệt là bà con người đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Những trạm khám quân dân y kết hợp, những mô hình kinh tế.
Những lớp học xóa mù chữ, những hũ gạo tình thương.
Thật sự đã để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp trong lòng nhân dân vùng biên giới.
Hình ảnh người chiến sĩ biên phòng ngày càng trở nên thân thiết, gần gũi và gắn bó với nhân dân.
Đây được xem là biện pháp vừa có ý nghĩa cấp thiết.
Vừa cơ bản, lâu dài trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ vững chắc đường biên, cột mốc biên giới quốc gia.